Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 và kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Trinh.
Sáng nay, đoàn công tác của đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cùng Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam về dân hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Trường Trinh.
Tại khu nhà lưu niệm Tổng Bí thư Trường Trinh, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Và tổ chức trao quà Tết cho gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam, người nghèo và cận nghèo trên địa bàn huyện Xuân Trường và Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Sau khi dâng hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Trường Chinh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và đoàn công tác đã đến.
Ủy ban Nhân dân xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường và Ủy ban Nhân dân xã Cộng Hòa, huyện Vụ Bản trao 200 suất quà Tết của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Cho 200 hộ thuộc diện gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam, hộ nghèo và cận nghèo của các xã Xuân Hồng, Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường.
Và các xã Hợp Hưng, Cộng Hòa, huyện Vụ Bản. Mỗi suất quà trị giá hơn 1 triệu đồng. Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm và tặng quà.
Chúc Tết gia đình ông Nguyễn Văn Vãng, 90 tuổi ở xóm 29, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường là gia đình liệt sĩ, thăm và tặng quà chúc Tết bà Phạm Thị Cậy, 86 tuổi.
Thuộc diện người tàn tật, cô đơn và nghèo khó của xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường. Nhân dịp này, Bộ Ngoại giao cũng trích từ nguồn quỹ phúc lợi.
Trao 20 suất quà trị giá mỗi suất quà 2 triệu đồng cho 20 đối tượng chính sách, nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn huyện Vụ Bản.
Trao tặng cho thân nhân liệt sĩ Trần Văn Ích, thôn Thượng Đồng, xã Hiển Khánh, huyện Vụ Bản 100 triệu đồng để xây dựng nhà tình nghĩa.